Tại trụ sở báo Nhân dân đã diễn ra lễ trao tặng sách Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Với tình cảm của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Và tặng báo Nhân dân Xuân Canh Tý tới các đơn vị chiến sĩ đang làm nhiệm vụ nơi biên giới hải đảo.
Nhân dịp Tết Nguyên đán 2020.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Đào Việt Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng với tình cảm của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Là cuốn sách quý do báo Nhân dân phối hợp với nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật xuất bản.
Đây cũng là cuốn tư liệu quý về người lãnh đạo cao nhất của Đảng, nhà nước ta.
Được cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân ở mọi miền đất nước.
Cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống ở nước ngoài luôn tin tưởng, được bạn bè quốc tế mến mộ.
Tại buổi lễ, ban biên tập báo Nhân dân trao tặng cuốn sách quý tới các chiến sĩ đóng quân.
Tại quần đảo Trường Sa cùng 33 chiếc điện thoại di động, sản phẩm do Vingroup sản xuất.
Tới 33 đồng chí chỉ huy đảo và điểm đóng quân tại quần đảo Trường Sa.
Cũng tại đây, báo Nhân dân đã tặng hơn 50.000 số báo Tết Canh Tý 2020.
Đến Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Bộ Tư lệnh Hải quân, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Bộ Tư lệnh Thông tin Liên lạc, Quân khu 1, Quân khu 2, Cục Tuyên huấn Bộ Quốc phòng.
Đây là cái món quà tinh thần hết sức quý báu, là sự động viên kịp thời cán bộ chiến sĩ.
Đang nhận nhiệm vụ ở nơi đảo xa hết sức khó khăn.
Và đây cũng là một cái động lực để động viên cán bộ chiến sĩ chúng tôi quyết tâm hoàn thành.
Tốt cái nhiệm vụ, đặc biệt là cái nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu trong dịp Tết này.
Trao tặng báo xuân tới các chiến sĩ đang làm nhiệm vụ tại biên giới hải đảo.
Tết đến xuân về là một hoạt động truyền thống của báo Nhân dân, các bộ ban ngành.
Các địa phương, doanh nghiệp phối hợp trong suốt 9 năm qua.
Đây là món quà tinh thần giàu ý nghĩa mà đội ngũ những người làm báo Đảng.
Và các đơn vị dành tặng nhằm chia sẻ cũng như động viên kịp thời các chiến sĩ.
Phải đón Tết xa gia đình quê hương, làm nhiệm vụ canh giữ và bảo vệ biên cương, biển đảo quê hương.